Vào ngày 26 tháng 10, Lâm Đồng đã ghi nhận thêm chuỗi lây nhiễm mới tại khu vực ngã năm Đại học Đà Lạt.
Thành phố Đà Lạt với 4 người nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Những người bị nhiễm gồm 3 nữ và một nam tuổi từ 25 cho đến 28 sinh sống trên các tuyến đường Bùi Thị Xuân.
Nguyễn Công Trứ và Phù Đồng Thiên Vương thuộc địa bàn phường 8 thành phố Đà Lạt.
Khu vực phát hiện chuỗi lây nhiễm mới rất đông dân cư sinh sống.
Trong đó có nhiều học sinh, sinh viên và người lao động tự do.
Do đó, chuỗi lây nhiễm mới phát hiện này được dự báo sẽ rất phức tạp.
Hiện lực lượng chức năng đang triển khai các biện pháp nhằm khoanh vùng truy vết nỗ lực.
Ngăn chặn sự lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Lâm Đồng hiện nay có 490 bệnh nhân nhiễm COVID-19, trong đó đã chữa khỏi và xuất viện 313 ca.
Có một trường hợp tại thành phố Đà Lạt tử vong với nhiều bệnh lý nền.